sự hỗn loạn các tòa nhà xấu xí nhiều tầng bằng bê tông các phương tiện chạy bằng dầu diesel gây ô nhiễm

thêm nữa lực lượng lao động là thanh niên chỉ muốn đi học và đi làm xa ở các thành phố mà không muốn làm nông nghiệp như cha mẹ